Cực tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi. Khu rừng phía sau nhà ông Hồ Văn Nhân, xã Hành Thiện, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Đá lớn, đá nhỏ, rải rác xếp chồng lên nhau. Nguyên bản, đây là một quả đồi rợp bóng cây. Ấy vậy mà chỉ sau
Mấy tháng ròng rã, đục khoét, bỗng chốc trở thành bãi đất trống ngổn ngang. Theo ông Nhân, trước đây chủ một doanh nghiệp có tiếng trên địa bàn huyện đã tới đặt vấn đề với ông rằng họ sẽ giúp ông san phẳng đất đồi để chuyển đổi sang trồng cây ăn quả.
Đổi lại, ông Nhân phải để doanh nghiệp này khai thác đất đá. Ông Tiễn đó với bà Xuân gì đó vô xin thì tôi bên.
Là đầy đủ giấy tờ, bà để phải xin đầy đủ giấy tờ để khai thác, rồi bà trả lại mặt bằng. Nhưng mà bây giờ lỡ đó quá, bây giờ bà khai thác lỡ dở, bây giờ bà không khai thác nữa, bà bỏ lỡ dở. Lời nói gió bay, sau khi khai thác triệt để diện tích đất trên, doanh nghiệp của bà Xuân, anh Tiến cũng rút hết nhân lực máy móc, để lại ông Nhân quả đồi nham nhở với những tảng đá nặng cả tấn, có khả năng nghiền nát nhà ông bất cứ lúc nào.
Nghi ngờ đây là công trình trái phép, ông Nhân phản ánh tới lãnh đạo địa phương. Thế nhưng câu trả lời ông nhận được chỉ là không biết.
Bây giờ bà bỏ tù lua hết thì tôi cũng sợ, cho nên là tôi lo mướn máy đầu để tôi xây hết, tôi lôi hết những cái đá lớn rồi tôi kè, tôi làm mà để chống cái độ sạt lở, với hơn nữa là để nó đạn lại số đất, tôi mới sau này tôi trồng cây.
Theo thông tin từ phía ông Nhân, chúng tôi đã nhiều lần liên lạc với bà Xuân, chủ doanh nghiệp xây dựng Thành Đạt.
Thế nhưng bà Xuân một mực từ chối hợp tác với phóng viên.
Tương tự, dù đã nhiều lần đặt lịch làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành để làm rõ thông tin phản ánh, thế nhưng chúng tôi cũng không nhận được sự hợp tác từ phía cơ quan này.
Hiện nay, dư luận địa phương đang hoài nghi về tính hợp pháp của dự án trên.
Liệu cơ quan chức năng địa phương có nhắm mắt làm ngơ cho doanh nghiệp?
Vì đây không phải là lần đầu tiên Thành Đạt nhận được những ưu ái bất thường.
Trước đó, vào tháng 2 năm 2000.
Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành đã ra quyết định số 29 QĐ-UBND về việc phê duyệt dự án đầu tư xây dựng khẩn cấp công trình cầu Hành Tín với tổng số vốn lên tới 98 tỷ đồng.
Theo văn bản này, vì đây là dự án có tính khẩn cấp nên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành là ông Phan Bình đã quyết định chỉ định thầu không thông qua đấu thầu.
Qua đó giúp công ty Thành Đạt góp mặt tại dự án này.
Theo Nghị định 59 của Chính phủ và 136 trang này thì có những cái điều quy định về cái việc là đầu tư khẩn cấp.
Thời gian để mà thực hiện cái quy trình đầy đủ về cái việc đấu thầu là phải kéo dài 4-5 tháng, là nó rất tốn kém về cái việc thời gian cũng như là cái tính bức xúc cũng như là cái thiệt hại trong cái quá trình tổ chức thi công của cầu.
Theo điều số 42, Nghị định số 59 của Thủ tướng Chính phủ quy định công trình xây dựng theo lệnh khẩn cấp, Cấp bách gồm.
A. Công trình có yêu cầu triển khai cấp bách nhằm bảo vệ chủ quyền quốc gia, bảo đảm an ninh quốc gia, an toàn sinh mạng cộng đồng.
B. Công trình thuộc dự án có yêu cầu cấp bách về an ninh, an toàn năng lượng, an toàn về môi trường, dự trữ quốc gia, khoa học công nghệ được Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ xác nhận bằng văn.
C. Công trình có yêu cầu triển khai xây dựng ngay để tránh gây thảm họa trực tiếp đến sinh mạng, sức khỏe và tài sản của cộng đồng, hoặc không để ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng đến các công trình lân cận, công trình liền kề.
G. Công trình có yêu cầu xây dựng ngay theo lệnh khẩn cấp để khắc phục hoặc ứng cứu kịp thời hoặc ngăn chặn hậu quả có thể xảy ra do sự cố bất khả kháng, sự cố công trình xây dựng hoặc ứng phó sự cố môi trường đặc biệt nghiêm trọng.
D. Công trình thuộc các dự án có yêu cầu cấp bách phải triển khai thực hiện khác theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi đặt ra câu hỏi, vậy cầu Hành Tín thuộc điểm mấy trong Nghị định Chính phủ?
Thì cho tới nay đã gần 2 tuần vẫn chưa nhận được hồi âm từ phía Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành.
Theo các luật sư, quyết định của ông Phan Bình còn vi phạm khoản 1 điều 22.
Luật đấu thầu năm 2013 và luật xây dựng năm.
2014. Theo tôi thì cầu Hành Tín là thuộc công trình giao thông nông thôn, thì nó không thuộc trường hợp quy định tại Nghị định 59.
Về cái việc quy định về quản lý đấu thầu, về cái việc các công trình khẩn cấp cấp bách và cũng không phù hợp với cái điều 23 của cái luật đấu thầu.
Trong trường hợp này thì đối với ông chủ tịch đã vi phạm.
Điều 89 của luật đấu thầu, tức là trong trường hợp các hành vi bị nghiêm cấm.
Tại khoản 1 thì quy định về lợi dụng chức vụ quyền hạn để sử dụng đấu thầu trái quy định pháp luật.
Cầu Hành Tín không phải là dự án duy nhất tại đây được chỉ định thầu.
Ngày 15 tháng 9 năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện Nghĩa Hành tiếp tục vận dụng chủ trương xây dựng khẩn cấp.
Để giao dự án sửa.
Chữa cơ sở trường Huỳnh Thúc Kháng cũ thành trung tâm văn hóa thể thao huyện Nghĩa Hành.
Đáng chú ý, cùng một ngày nhưng huyện Nghĩa Hành ra tới hai văn bản cùng số hiệu, cùng nội dung.
Và một văn bản khác vào ngày 19 tháng 9 năm 2017 cũng về việc phê duyệt chỉ định thầu.
Theo đó, số tiền giai đoạn 1 của dự án trên liên tục được điều chỉnh với những mức giá khác nhau như 5 tỷ 4, 5 tỷ 7 và 6 tỷ 2.
Bất ngờ ở chỗ, đơn vị được chỉ định thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tấn Khánh Hưng của bà Phan Thị Nghị.
Em ruột của ông chủ tịch huyện Phan Bình.
Công ty này tiếp tục trúng thầu giai đoạn 2 của dự án với kinh phí 5 tỷ đồng.
Thứ hai là khoản 6 điều 89 luật đấu thầu nó cũng đã quy định rất rõ về cái việc công bằng.
Minh bạch trong cái hoạt động đấu thầu.
Tại khoản 6 có quy định là trong trường hợp là.
Người quản lý hoặc chủ đầu tư và đối bên kia thầu là cha mẹ, cha mẹ vợ, anh em ruột.
Thì trường hợp là vi phạm được quy định pháp luật về cái việc công bằng trong trường hợp này.
Trong trường hợp này thì ông chủ tịch đã chỉ định người nhà của mình tham gia các công trình.
Không thuộc trường hợp chỉ định thầu hoặc các công trình khẩn cấp cấp bách.
Và lại là áp dụng như vậy là nó vi phạm cái quy định pháp luật.
Vi phạm điều cấm của quy định pháp luật.
Còn đây là hiện trạng công trình được đầu.
Tư xây dựng khẩn cấp.
Chưa đầy một năm kể từ khi đưa vào hoạt động.
Nhà điều hành của trung tâm đã có dấu hiệu xuống cấp, dột nát.
Là công trình khẩn cấp, nhưng hiện trạng sử dụng chưa tới 1/3.
Nhiều hạng mục của dự án này như phòng tập aerobic, phòng năng khiếu.
Phòng bóng bàn lúc nào cũng trong tình trạng cửa đóng then cài.
Ngay cả bậc cầu thang cũng phủ một lớp bụi dày.
Theo ông Nhàn, giám đốc trung tâm nhận xét thì công trình nào.
Cũng có khuyết điểm, hỏng chỗ nào vá chỗ đó. Mỗi công việc thì cái gì nó cũng có cái khuyết điểm hết chứ không phải là không khuyết điểm. Nhưng mà khắc phục hay không là chuyện của mỗi người. Mọi cái hư hỏng hoặc như thế nào đó thì nhà thầu với chủ đầu tư mà anh trong thời gian đang bảo hành.
Thì nếu nó có hư gì thì anh tiếp tục anh khắc phục sự cố. Tính tới thời điểm này, trên địa bàn Nghĩa Hành.
Có không ít công trình lớn nhỏ do công ty em ruột.
Ông Phan Bình thi công.
Trước đây, ở điểm giao này, nước lấp sấp lỗ châu nằm.
Tuy nhiên, sau khi tuyến kênh bê tông được xây lên.
Chạy cắt ngang đám ruộng như một con đê.
Nên nước từ chỗ cao tràn xuống không thoát kịp.
Và dồn về sói mạnh tại điểm này.
Thành một hố sâu tầm 4 đến 5 mét.
Đợt mưa lũ từ ngày chín đến ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Nước lũ đã phá lỗ trâu nằm này thành một hố lớn.
Toác đường và làm sụp gãy một đoạn dài kênh bê tông.
Này là thì nó phải đó, bây giờ nó giờ phải cát bờ tròn bớt.
Hầu kia là cát làm bom đoạn ra.
Cho nó nước hễ mưa xuống sao là nó tràn nó qua.
Chứ đây nó khô quá rồi là em nuôi xuống là nó xua nữa thôi.
Rồi cái kênh đất này nó mưa.
Lớn máy lớn thì trên có nước dưới có nước là nó đều hết là nó không có xua.
Trước kia là có đường cớ nhỏ nhỏ nhỏ, hệ mương nó qua thôi.
Bây giờ là nó cây nó cô lên rồi là nó xô miết thôi.
Nó không có bờ tròn mà.
Được cảnh báo, bà Huỳnh Thị Kim Minh.
Chú đội 1, thôn Xuân Vinh, xã Hành Đức.
Đi làm đồng như ngày thường.
Và rơi xuống hố sâu nên bị chết đuối.
Do cái công trình nhà nước đây làm.
Cho nên là không để cái điểm bố cho người dân đây.
Cho nên là vừa rồi má cọp nó lồm.
Thì nó là nói chung là có vợ bà nghĩ.
Ta là chủ chốt trong cái công trình đó.
Tức là em ruột của ông Phong Bình, chủ tịch huyện đó.
Ông làm như vậy cho nên là không để điểm bố.
Cũng vì cái công trình đó mà bà xã tôi mới mất.
Người dân cho biết nếu dự án lấy ý kiến.
Thì người dân sẽ đề xuất làm thêm các ống thoát giữa thân kênh.
Để nước lớn không bị ép về một phía mà phá sâu.
Như ở vị trí bà Minh gặp nạn.
Tôi có họp với chủ tịch, với bí thư đảng ủy xã Hành Đức.
Là làm rõ.
Nguyên nhân cái chết của chị Minh này.
Một cách nó rành mạch, nó rõ ràng ra.
Để mà trả lời cho gia đình chị Minh.
Cũng như là để trách nhiệm của chủ tịch ủy ban xã.
Là đây dự án nằm trên của Ủy ban xã Hành Đức mà.
Nó như thế nào.
Rồi trách nhiệm của trưởng phòng nông nghiệp.
Chủ đầu tư dự án này ra sao.
Rồi trách nhiệm của cái công ty nào.
Mà trực tiếp xây dựng cái tuyến kênh này.
Nó như thế nào.
Nhưng mà đó là có.
có một cuộc họp như vậy
Rồi sau đó thì cũng nhiều việc.
Rồi được tỉnh điều đi về tỉnh nhận công tác.
Nhưng mà với tôi.
Cái vụ cái việc thảm của chị Minh này.
Thì nó mãi mãi đến giờ này.
Nó vẫn nằm ở trong cái đầu của tôi.
Dễ dàng nhận thấy rằng.
Chỉ định thầu là một trong những hình thức.
Kém cạnh tranh nhất, dễ nảy sinh xin cho.
Phát sinh tham nhũng, thất thoát ngân sách.
và giảm hiệu quả đầu tư.
Cũng như chất lượng công trình.
Những gì đã và đang diễn.
Ra ở Nghĩa Hành.
Trong những năm qua là một minh chứng.
Đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Sớm vào cuộc làm rõ.